Sau khi nghe báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam về sự cố công trình thủy điện Sông Bung 2.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo huyện Nam Giang và các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương rà soát, xác minh cụ thể thiệt hại do sự cố, nhất là thiệt hại về người, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giao Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Xây dựng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và các cơ quan liên quan tổ chức giám định nguyên nhân sự cố công trình theo quy định.
Xác định trách nhiệm của các cá nhân, đơn vị liên quan, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời chỉ đạo thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn công trình.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo cơ quan chức năng phối hợp với chủ đầu tư.
Khẩn trương rà soát, đánh giá thiệt hại do sự cố, kịp thời hỗ trợ khắc phục hậu quả, bảo đảm ổn định đời sống nhân dân.